Kính chào quý vị khán giả. Quý vị hãy cùng tôi cập nhật những tin tức trong bản tin 113 online.
Một đường dây cá độ bóng đá trực tuyến với hơn 80 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ 9 đối tượng.
Vào ngày 3 tháng 6, dưới sự chỉ đạo trực tiếp lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An, Công an thành phố Vinh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 9 đối tượng cùng chú tỉnh Nghệ An.
Đây là đường dây đánh bạc trực tuyến bằng hình thức cá độ bóng đá lớn nhất tại Nghệ An do đối tượng Giản Tư Công, trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Công đã sử dụng tài khoản tổng quản lý để tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang web bóng88.com cùng một số đối tượng khác trong và ngoài tỉnh.
Đây là đường dây được tổ chức rất chuyên nghiệp. Tất cả các giao dịch đánh bạc của nhóm đối tượng này đều được thực hiện trực tuyến qua điện thoại thông minh.
Bước đầu, cơ quan công an chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 4 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 80 tỷ đồng. Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Kháng, chú An Giang về các hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kháng đã lên mạng xã hội liên hệ rồi cung cấp thông tin đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá 3,8 triệu đồng. Sau khi có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên Trần Hữu Linh, Kháng đã liên hệ với anh Nguyễn Văn Minh, chú huyện Phú Tân, có người cần vay tiền và có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để thế chấp.
Kháng làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi ký giả mạo chữ ký của Trần Hữu Linh và công chứng viên để thế chấp vay được 400 triệu đồng.
Sau nhiều lần đến hạn nhưng không đòi được tiền, nạn nhân đã mang hồ sơ đi sang tên thì phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên là giả.
Bất ngờ kiểm tra quán karaoke thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Karaoke Victory có địa chỉ tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 6.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện gần 80 người dương tính với ma túy.
kiểm tra mua đồng chữ ký của trần hữu linh và công chứng viên để thế chấp vay được bốn trăm linh triệu đồng
Hai phòng của quán karaoke, lực lượng công an đã phát hiện có 110 nam nữ thuê phòng hát và sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhiều đối tượng tìm cách tháo chạy nhưng đã bị khống chế.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 6 bịch và 13 viên nén nghi là ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh thì phát hiện 76 người dương tính với ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hai đối tượng gồm Phạm Minh Kha, chú huyện Tân Hiệp và Hồ Phương Anh, chú thành phố Rạch Giá để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn từ nước ngoài qua đường hàng không về cảng hàng không quốc tế Nội Bài, sau đó vận chuyển vào Đồng Nai tiêu thụ, vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và Cục Hải quan Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 26 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang đối tượng Vũ Minh Phúc, 29 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, khi đang nhận xong kiện hàng chuyển phát.
Bên trong có khoảng 17.000 viên ma túy tổng hợp tại địa bàn phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa. Toàn bộ số ma túy tổng hợp này được các đối tượng ngụy trang trong 24 hộp nhựa hình tròn trụ.
Phía trên có chứa một loại kem màu trắng. Bước đầu Phúc khai nhận số ma túy trên được gửi từ nước ngoài về cảng hàng không quốc tế Nội Bài. Sau.
Được chuyển phát vào địa bàn thành phố Biên Hòa, rồi tiếp tục vận chuyển số ma túy cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Dương để tiêu thụ.
Cách đây khoảng nửa tháng thì Duy có đề cập với tôi mua sim rác về đăng ký để mà nhận hàng ma túy gửi từ ngoài Bắc vào đây.
Tới ngày hôm qua khi tôi đang nhận để chuyển sang Bình Dương thì bị lực lượng chức năng phát hiện ở bưu cục.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Tuấn.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an xác định Tuấn là đối tượng thường sử dụng ma túy chung với Phúc.
Và có vai trò giúp sức cho Phúc trong việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản xuyên suốt theo năm lĩnh vực.
Quyết tâm để không để các đối tượng không lợi dụng Đồng Nai trở thành nơi trung chuyển cũng như là nơi tập kết ma túy.
Cũng để đưa ma túy vào tiêu thụ tại các tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Và qua đó cũng quyết tâm không.
Để các đối tượng tiếp tục hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng như biến Đồng Nai trở thành nơi trung chuyển tập kết ma túy.
Nhằm kịp thời động viên các tập thể tham gia phá án.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định thưởng đột xuất số tiền 50 triệu đồng.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong điều tra bắt giữ các đối tượng mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy trên.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đối tượng Đoàn Duy Khánh.
Chú tại tỉnh Tiền Giang vừa đến đầu thú về hành vi trộm 80 chiếc lốp xe ô tô trị giá gần 300 triệu đồng.
Họ tên gì? Các đồng phạm của Khánh đã bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản. Đồng Duy Khánh. Sinh năm nhiêu? 1992.
Gồm Trần Văn Đỉnh, Lê Thành Trung, Nguyễn Văn Trung đều chú Long An.
Khánh là thuyền trưởng của tàu BV 1208 của công ty cổ phần tiếp vận Đại Đồng.
Vận chuyển hàng từ cảng ở tp hcm ra cảng Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và ngược lại.
Vào trưa ngày 2 tháng 6 năm 2022, khi nhận hàng từ cảng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện một thùng hàng bị hở, bên trong có nhiều lốp xe ô tô loại lớn.
Khánh đã liên lạc với Đỉnh bán mỗi lốp xe với giá 1 triệu đồng.
Sau đó Đỉnh cùng Thành Trung thuê ghe 15 tấn của Văn Trung.
Lấy 80 chiếc lốp xe và giao cho Khánh 80 triệu đồng.
Sau đó mang về bán lại cho người khác với giá mỗi lốp xe là 2.650.000 đồng. Số tiền nhiêu cái? 1 triệu cái.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi.
Cư trú đối với Phan Thanh Hoàng, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Để điều tra làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Phan Thanh Hoàng cũng là đăng kiểm viên tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4801D.
Của công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Cơ quan công an xác định Phan Thanh Hoàng đã nhận hối lộ của một số chủ phương tiện.
Để làm hồ sơ cải tạo, sau đó nghiệm thu xe cải tạo trái quy định pháp luật.
Ông Nguyễn Xuân Diện, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Đắk Nông.
Xác nhận Phan Thanh Hoàng vẫn đi làm bình thường.
Hiện trung tâm đăng kiểm 4801D chỉ còn 3 đăng kiểm viên.
Và đây là số đăng kiểm viên tối thiểu để một trung tâm đăng kiểm hoạt động.
Nếu không đủ sẽ phải đóng cửa.
Cũng theo ông Nguyễn Xuân Diện, việc đăng kiểm phương tiện tại trung tâm đăng kiểm 4801D.
Vẫn diễn ra bình thường.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết các bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị cho 6 bệnh nhân.
Trong hai vụ ngộ độc vì ăn nấm mọc từ xác nhộng ve sầu.
Theo đó, vào trưa ngày 3 tháng 6, bệnh viện đã tiếp nhận hai nhóm gồm 6 bệnh nhân.
Cùng chú tại xã Chư Ca Bang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Khi nhập viện thì ba bệnh nhân người lớn có tình trạng lơ mơ, rung giật cơ, rung giật nhãn cầu.
Tay chân yếu không cử động được.
Các bệnh nhân còn lại có biểu hiện nhẹ hơn, tiếp xúc tỉnh, nói chuyện được nhưng yếu tay chân.
Một bệnh nhân cho biết mấy ngày qua tại địa phương nhiều người đã đua nhau đi đào nấm mọc từ xác nhộng ve sầu.
Để bán với giá 70 đồng một kg và cho rằng đây là thức ăn bổ dưỡng như đông trùng hạ thảo.
Trong đó nhiều người còn đăng bán lên mạng xã hội.
Thấy vậy người thân trong gia đình bệnh nhân này cũng đi đào được mấy cây nấm màu đỏ.
Mọc từ xác ấu trùng ve sầu quanh nhà và nấu cho mọi người ăn.
Sau khoảng 4 giờ mọi người có biểu hiện bùn rủn tay chân, nôn ói, đau bụng, đi ngoài.
Nên được người nhà đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Sau đó các bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.
Cơn mưa lớn kèm theo gió giật mạnh qua địa bàn huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Đã khiến nhiều ngôi nhà cây trồng bị tốc mái và gãy đổ.
Trước đó, cơn mưa lớn kéo dài kèm theo gió giật mạnh xảy ra.

Trên địa bàn huyện Bù Đăng đã gây thiệt hại khá nặng nề.
Cụ thể trên địa bàn thị trấn Đức Phong, khoảng 19 giờ tại đường Lê Quý Đôn.
Thuộc khu Đức Lập, thị trấn Đức Phong đã xảy ra cơn mưa lớn.
Hai cây xanh lớn đổ trên đường khiến cho hai chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Thời điểm xảy ra sự việc may mắn không có người trong xe.
Tại xã Đồng Nai, huyện Bù Đăng, cơn mưa lớn kéo theo lốc xoáy cũng đã khiến nhiều cây xanh bị gãy đổ.
Một số ngôi nhà bị tốc mái.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Có mặt kịp thời cưa dọn cây ngã đổ và điều tiết phân luồng giao thông ngay khu vực thị trấn Đức Phong.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan thống kê thiệt hại và khắc phục hậu quả thiên tai.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay. Những tin tức cập nhật chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong bản tin 113 online cập nhật phát sóng vào lúc 15 giờ.